Trung tâm Nghiên cứu Kinh tế Vĩ mô ASEAN Cộng 3 có trụ sở tại Singapore vừa đưa ra nhận định.
Nền kinh tế khu vực ASEAN Cộng 3 sẽ có nhiều cơ hội kích thích tăng trưởng.
Mặc dù những thách thức toàn cầu sẽ có những tác động cả về tiêu cực và tích cực cho triển vọng kinh tế của khu vực.
Trong ngắn hạn, tình trạng gia tăng căng thẳng thương mại toàn cầu.
Việc giảm tốc mạnh tăng trưởng kinh tế tại Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Và nguy cơ căng thẳng địa chính trị sẽ tác động đáng kể đến khu vực ASEAN cộng ba.
Về dài hạn, yếu tố duy trì lãi suất thấp kéo dài sẽ gây ra những tác động, ảnh hưởng nhất định tới kinh tế khu vực.
Ngoài ra, nhiều nền kinh tế trong khu vực cũng đã được hưởng lợi từ xu hướng chuyển đổi dịch chuyển thương mại.
Dịch chuyển dòng vốn FDI thời gian qua.
Về nội tại, báo cáo nhận định sự yếu kém trong các hoạt động sản xuất chế tạo của khu vực dường như đã ở điểm đáy.
Và nhu cầu trong nội địa tiếp tục được duy trì là những yếu tố dự báo xu hướng tăng trưởng tích cực.
Báo cáo dự báo tăng trưởng kinh tế khu vực ASEAN cộng 3 năm 2020 sẽ ở mức 4,9.